Bộ Quốc phòng Nga cáo buộc Ukraine dàn dựng nhiều vụ sát hại dân thường ở một số thị trấn và làng mạc.
Nhằm gây xôn xao truyền thông phương Tây để cáo buộc Moscow về tội ác chiến tranh.
Moscow khẳng định rằng Kiev đã sử dụng chiến thuật tương tự để đổ lỗi cho các lực lượng Nga.
Về những hành động tàn bạo ở thị trấn Bucha hồi tuần trước.
Phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Nga, Thiếu tướng Igor Konashenkov cho biết.
Các binh sĩ thuộc Trung tâm Thông tin và Hoạt động Tâm lý PSO 72 của quân đội Ukraine.
Đã dàn dựng đoạn phim về những thường dân được cho là bị giết hại bởi lực lượng Nga.
Để phát tán trên các phương tiện truyền thông phương Tây.
Theo thông tin đã được xác nhận, việc quay phim diễn ra tại làng Moschun.
cách thủ đô Kiev khoảng 23 km về phía tây bắc vào ngày 4 tháng 4.
Các hành động tương tự đã được phía Ukraine thực hiện ở các thành phố như Sumy, Konotop và một số nơi khác.
Theo đài Reuters của Nga.
Ukraine ngày 2 tháng 4 đã công bố đoạn video với nhiều xác chết nằm trên đường phố của thị trấn ngoại ô Bucha.
Phía tây Bắc Kiev và nói rằng các nạn nhân bị quân đội Nga hành quyết.
Moscow bác bỏ, đồng thời cáo buộc đó là hành động khiêu khích và nước cờ sai của Ukraine.
Nga đã chỉ ra nhiều điểm mâu thuẫn trong vụ việc.
Bao gồm thực tế video xuất hiện vài ngày sau khi họ đã rút khỏi Bucha.
Và giới chức Ukraine cũng không đề cập đến bất kỳ vụ giết người nào khi tuyên bố giải phóng Bucha.
Giới chức Nga cũng khẳng định không nhắm vào dân thường kể từ khi phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine ngày 24 tháng 2.
Bất chấp những lập luận của Nga và nỗ lực của Moscow.
Trong việc triệu tập một phiên họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Phương Tây đã ngay lập tức chỉ ra người chịu trách nhiệm cho vụ Bucha.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã yêu cầu xét xử tội ác chiến tranh đối với ông Putin.
Và EU cam kết sẽ cử chuyên gia đến hỗ trợ chính quyền Ukraine thu nhập bằng chứng.
Xung đột Nga và Ukraine đã bước sang ngày thứ 41.
Và dù đôi bên đã có nhiều cuộc đàm phán hòa bình.
Nhưng xem ra, căng thẳng vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Hàng trăm thi thể dân thường được tìm thấy ở Kiev, Ukraine và Nga đổ lỗi cho nhau.
Sau khi Ukraine cáo buộc quân đội Nga thảm sát hàng trăm thường dân gần Kiev.
Phía Nga đã lên tiếng phủ nhận.
Các nhà lãnh đạo chính phủ Anh và Đức đã tuyên bố sẽ trừng phạt Nga hơn nữa.
Sau khi quân đội Ukraine nói họ tìm thấy thi thể của nhiều thường dân.
Ở thị trấn Bucha gần thủ đô Kiev vào ngày thứ Bảy mùng 2 tháng 4.
Các nhà lãnh đạo của nhiều quốc gia đã lên án Nga.
Về vụ sát hại vô cớ thường dân của Ukraine ở thị trấn này.
Tổng thống Ukraine, ông Zelensky hôm Chủ nhật, ngày 3 tháng 4.
Đã cáo buộc hành vi của quân Nga là diệt chủng và cho biết Ukraine đã thiết lập cơ chế đặc biệt.
Để điều tra tội ác chiến tranh của Nga ở Ukraine.
Nghị sĩ Ukraine Oleksiy Goncharenko cùng ngày nói thi thể của những phụ nữ khỏa thân.
Đã được tìm thấy trên một con đường cách Kiev không xa.
Và cáo buộc lực lượng Nga định đốt thi thể những người phụ nữ.
Sau khi tấn công họ.
Khi quân đội Ukraine tái chiếm thị trấn Bucha vào ngày 2 tháng 4.
Họ phát hiện thấy một số xác người bị trói trên vệ đường.
Và các ngôi mộ tập thể ở thị trấn.
Một số người rõ ràng đã bị giết bằng cách hành quyết.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Ukraine Irina Veneditova cho biết trên Facebook.
Sau khi quân đội Nga rút khỏi khu vực Kiev.
Các quan chức Ukraine đã tìm thấy thi thể của 410 thường dân gần Kiev.
Bà cho biết các nhà pháp y đang thu thập thông tin về thi thể của địa phương.

Liệu ảnh vệ tinh Maxar nói.
Hình ảnh vệ tinh mới chụp Bucha cho thấy.
Một rãnh dài 45 phút ở nơi được xác định là một ngôi mộ tập thể.
Hình ảnh của công ty cho biết ảnh được chụp vào ngày 31 tháng 3.
Nhưng khu vực này vào ngày 10 tháng 3 đã có dấu hiệu đào hố trôn tập thể.
Cư dân địa phương nói với CNN rằng.
Trong những ngày đầu tiên của cuộc chiến tranh Nga-Ukraine.
Các thi thể được chôn trong các ngôi mộ của các nhà thờ địa phương.
Tuy nhiên, phía Nga cho rằng.
Những bức ảnh và video ở thị trấn này là vở kịch do Ukraine sắp đặt.
Ngoại trưởng Nga ông Sergei Lavrov nói với hãng thông tấn TASS.
Đoạn video quay cảnh thị trấn Bucha do phía Ukraine công bố.
Là cuộc tấn công giả mạo nhằm vu khống Nga.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova.
Cũng cho biết trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình nhà nước rằng.
Thông tin liên quan đã được Mỹ và các đồng minh phương Tây tạo ra.
Để đổ vấy trách nhiệm cho Nga.
Tuy nhiên, bà không đưa ra bằng chứng nào về điều này.
Ngày ba tháng 4.
Nga cũng yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tổ chức cuộc họp vào thứ Hai.
ngày 4 tháng 4 để thảo luận về điều mà Nga nói là hành động khiêu khích.
Của các phần tử cực đoan Ukraine ở thị trấn Bucha.
Bộ Quốc phòng Nga ngày Chủ nhật mùng 3 tháng 4 đã phủ nhận việc sát hại dân thường ở Bucha.
Bộ Quốc phòng Nga cho rằng.
Những bức ảnh và video do chính quyền Kiev công bố.
Việc gọi là quân đội Nga đang thực hiện một số tội ác ở Bucha.
Lại là một hành động khiêu khích khác.
Trong thời kỳ quân đội Nga nắm quyền kiểm soát Bucha.
Không có bạo lực với bất kỳ thường dân nào.
Trái lại đã phân phát 452 tấn hàng cứu trợ nhân đạo.
Và nhấn mạnh rằng quân đội Nga không cấm dân thường sơ tán.
Họ được tự do hoạt động và liên lạc.
Bao gồm cả việc đi vào Belarus theo hướng Bắc.
Tuyên bố cáo buộc quân đội Ukraine sử dụng pháo cỡ lớn.
Xe tăng và phản pháo lực nhiều nòng để tấn công rìa phía nam của Bucha.
Bao gồm cả các khu dân cư, cả ngày lẫn đêm.
Tuyên bố chỉ ra rằng toàn bộ quân đội Nga đã hoàn toàn rút lui khỏi Bucha.
Vào ngày 30 tháng 3, một ngày sau cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Thị trưởng Bucha xác nhận trong một video vào ngày 31 tháng trước rằng.
Không có binh sĩ Nga nào trong thành phố.
Và ông thậm chí không đề cập đến việc người dân bị giết với đôi tay bị trói sau lưng.
Tất cả các bằng chứng phạm tội xuất hiện 4 ngày sau khi quân đội Nga rút lui.
Khi các nhân viên tình báo Ukraine và nhân viên đài truyền hình đến Bucha.
Tuyên bố tiếp tục rằng tất cả các xác chết trong các bức ảnh vẫn không cứng.
Sau ít nhất là 4 ngày.
Cùng với đó.
Các vết thương vẫn còn đẫm máu.
Người ta nghi ngờ rằng đó là một tác phẩm khác do Ukraine sản xuất cho truyền thông phương Tây.
Giống như Bệnh viện Phụ sản Mariupol và các thành phố khác.
Bà Maria nói rằng phương Tây ngay lập tức tố cáo những hình ảnh về thi thể ở Bucha.
Cho thấy bản thân câu chuyện là một phần trong kế hoạch nhằm hủy hoại danh tiếng của Nga.
Không nghi ngờ gì nữa, ai đã ra lệnh soạn ra câu chuyện này?
Bà Maria đặt câu hỏi.
Mặt khác, Thủ tướng Đức đêm Chủ nhật ngày 3 tháng 4.
đã tuyên bố sẽ áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt đối với Nga.
Sau khi Ukraine nói họ phát hiện một số lượng lớn dân thường thiệt mạng.
Tại một thị trấn gần Kiev sau khi quân đội Nga rút lui.
Ông cho biết Đức sẽ thỏa thuận nhất trí với các đồng minh trong mấy ngày tới.
Về một làn sóng trừng phạt mới chống lại Nga.
Putin và những người ủng hộ ông ấy sẽ cảm nhận được hậu quả.
Thủ tướng này cũng nói thêm rằng Đức sẽ tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Để nước này có thể chống trả một cuộc xâm lược của Nga.
Giết hại thường dân là tội ác chiến tranh.
Tội ác của quân Nga phải được điều tra.
Thủ tướng Đức yêu cầu các tổ chức quốc tế được phép vào khu vực phía Kiev này.
Để xác minh và ghi lại hành động của quân đội Nga tại đó.
Ông cho rằng thủ phạm và những người đã ra lệnh cho họ phải bị áp luật trừng phạt.
Đồng thời, ông một lần nữa kêu gọi Tổng thống Nga Putin ngừng bắn ngay lập tức.
Đây là một cuộc chiến khủng khiếp, vô nghĩa và không thể bào chữa với bất kỳ.